các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng dân tộc, chủ nhiệm các ủy ban của Quốc hội, Tổng Kiểm toán Nhà nước. Quốc hội cũng đã thông qua các nghị quyết bầu các chức danh trên.
Theo kết quả bầu, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã được Quốc hội bầu giữ chức chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Trong ngày làm việc thứ hai, Quốc hội đã hoàn thành việc bầu và phê chuẩn các chức danh lãnh đạo Quốc hội.
Tổng thư ký Quốc hội và các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 có 18 thành viên gồm Chủ tịch Quốc hội.
bốn phó chủ tịch quốc hội và mười bốn thư ký quốc hội
Ủy viên.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội đã thảo luận về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2022.
Vào chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp xã giao.
Đồng chí Orlando Nicolás Hernández Guillen, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng tới đồng chí đại sứ nhân dịp đến Việt Nam nhận nhiệm kỳ công tác.
Quan hệ đoàn kết truyền thống, ủng hộ và hợp tác.
Toàn diện Việt Nam Cuba không ngừng được củng cố và phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba cũng được thiết lập.
Và ngày càng phát triển trên cơ sở nền tảng quan hệ thủy chung gắn bó giữa hai nước.
Việc tăng cường hợp tác giữa Việt Nam Cuba trong lĩnh vực đảm bảo an ninh quốc gia.
giữ gìn trật tự an toàn xã hội có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba.
Tích cực hỗ trợ lẫn nhau trong tất cả các lĩnh vực mà hai bên có thế mạnh.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị đồng chí đại sứ trên cương vị công tác hỗ trợ liên hệ.
Để Việt Nam nói chung và Bộ Công an Việt Nam nói riêng trong lĩnh vực y tế được tiếp cận.
Chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine ngừa COVID-19 do Cuba sản xuất.
Và đối với một số lĩnh vực khác mà Cuba có thế mạnh.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Cuba tại Việt Nam mong muốn nhận được sự quan tâm.
Giúp đỡ của Bộ trưởng Tô Lâm nói riêng cũng như Bộ Công an nói chung.
Trong thời gian đảm nhiệm công tác tại Việt Nam, bày tỏ mong muốn thời gian tới.
Sẽ là cầu nối quan trọng góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Cuba giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Cuba ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu và hiệu quả.
Cũng trong chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã tổ chức họp bàn kế hoạch chương trình tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Và phong trào thi đua lập thành tích chào mừng hướng tới 60 năm truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi họp.
Bộ Công an đã thành lập ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an là trưởng ban chỉ đạo.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an là Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo đã tập trung thảo luận, cho ý kiến đối với các hoạt động trọng tâm dự kiến được tổ chức.
Trong đó tổ chức phát động các đợt sinh hoạt chính trị, các phong trào thi đua, cuộc vận động, các hoạt động gặp mặt, tri ân.
Kế hoạch công tác truyền thông, tuyên truyền và đặc biệt là lễ meeting kỷ niệm 60 năm truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân dự kiến.
Tổ chức vào ngày 20 tháng 7 năm 2022. Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị các thành viên ban chỉ đạo cần chủ động nghiên cứu, xây dựng nội dung, kế hoạch tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Theo chức năng, nhiệm vụ được phân công, đảm bảo các hoạt động thi đua chào mừng kỷ niệm 60 năm truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Được tổ chức trọng thể, ý nghĩa, hiệu quả, tiết kiệm, phù hợp với diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Và đảm bảo phong phú về hình thức, sâu sắc về nội dung gắn với phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng cũng đề nghị tăng cường công tác thông tin tuyên truyền về các hoạt động kỷ niệm, lan tỏa khí thế sôi nổi.
Vinh dự tự hào trong cán bộ chiến sĩ, thi đua lập thành tích hướng tới kỷ niệm 60 năm truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Như thông tin chúng tôi đã đưa, vào giữa tháng 6, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an đã phối hợp với Công an tỉnh Hà Giang.
Đón một bệnh nhi bị bệnh nặng về mắt có hoàn cảnh khó khăn về bệnh viện để điều trị miễn phí.
Đến nay, sau gần một tháng điều trị tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an, tình trạng sức khỏe của bệnh nhi này đã có chuyển biến tích cực.
Trong chiều ngày hôm nay, đại diện Công đoàn Công an Nhân dân đã đến thăm và tặng quà cháu bé.
Bé trai Sùng Mí Dia, 6 tuổi, dân tộc Mông ở xã Sảng Tủng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, bị chấn thương mắt từ khi 8 tháng tuổi.
Do hoàn cảnh rất khó khăn nên gia đình không thể đưa bé đến viện điều trị.
Sau gần một tháng đưa về bệnh viện 19 tháng 8 và được các y bác sĩ tận tình điều trị.
Đến nay, bệnh nhân đã được phẫu thuật laser để hạ nhãn áp, tình trạng đau nhức mắt của bé đã giảm, thể trạng dần tốt lên.
Trong thời gian cháu Sùng Mí Dia điều trị tại Bệnh viện 19 tháng 8, bệnh viện có nhận được các phần quà từ thiện của các tổ chức cá nhân.
Trong đó có tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân đã trao tặng tiền mặt và hiện vật ủng hộ cho cháu và gia đình.
Dự kiến ngày mai, bệnh viện sẽ bố trí xe đưa hai bố con cháu từ bệnh viện 19 tháng 8 về Đồng Văn, Hà Giang.
Chủ động, nhanh chóng và kịp thời là những điều mà người dân đánh giá về Thượng úy Lê Minh Soàn, cán bộ công an phường Mỹ Thạnh.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khi vừa qua đã hỗ trợ một sản phụ mang song thai chuyển dạ sớm.
Giúp sản phụ vượt cạn thành công trong tình trạng cực kỳ nguy hiểm.
Hành động của đồng chí Soàn đã nêu cao phẩm chất, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Khi luôn sẵn sàng có mặt mọi lúc mọi nơi để kịp thời hỗ trợ nhân dân vượt qua những khó khăn trong cuộc sống.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 19 tháng 7, trong lúc trực ban đơn vị, Thượng úy Soàn nhận được điện thoại của chị Nguyễn Thị Trang.
Sinh năm 1992, trú tại phường Mỹ Thạnh, báo chị đang mang song thai 26 tuần tuổi.
Hiện ở nhà một mình và đau bụng dữ dội, có dấu hiệu sinh.
Nhanh chóng xác định nơi ở của chị Trang, Thượng úy Soàn lập tức đến và đưa chị Trang đến bệnh viện kịp thời.
Liên hệ với lực lượng y tế của phường và lực lượng y tế của phường cũng nhanh chóng xuống, và tôi và một chị cán bộ y tế của phường.
Đã tiến hành đưa chị Trang lên xe ô tô chuyên dụng, đỡ chị Trang lên và tôi thì lái xe.
Còn chị cán bộ y tế thì ngồi phía sau để hỗ trợ cho chị Trang.
Khi mà tiếp nhận thì bệnh viện đã tổ chức cấp cứu kịp thời, tất cả các khoa phòng thì phối hợp với nhau.
Nhịp nhàng giữa sản với nhi để sản vừa sanh xong thì hai em bé được chuyển thẳng qua bên cấp cứu nhi.
Để nằm trong lòng hấp và hỗ trợ hô hấp cho hai bé.
Thì theo chuyên môn đánh giá thì nếu mà trường hợp này mà nếu đến trễ.
Chừng 10 phút, 15 phút thì rất nguy hiểm đến tính mạng của mẹ và con.
Được biết, chồng của chị Trang đang làm việc ở xa, chị lại trở dạ sớm so với dự sinh.
Nên chị.
Chỉ có một mình trong tình huống nguy kịch ấy, sự hỗ trợ kịp thời của đồng chí Soàn và các y bác sĩ.
Đã giúp chị Trang hạ sinh hai bé gái an toàn. Em cũng rất cảm ơn mấy anh em bác sĩ này với bên mấy anh công an này kìa. Không phải riêng tôi, nhưng mà bất kỳ cán bộ chiến sĩ nào trong lực lượng công an dân sẽ vì nhân dân phục vụ mà kịp thời đến để giúp đỡ cho người dân khi người dân cần thiết.
Các con sẽ nghe mọi người xung quanh kể lại quá trình ra đời đặc biệt của mình.
Còn hiện tại, chúng ta một lần nữa được nghe kể về tấm gương của người chiến sĩ công an.
Đã không ngại gian khó, luôn sẵn sàng mọi lúc, mọi nơi vì nhân dân phục vụ.
Tiếp đó vào sáng ngày hôm qua, tổ tuần tra phòng chống dịch COVID-19.
Phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Nhận được điện thoại từ người nhà của bà Nguyễn Thị Bầu, sinh năm 1937.
Về việc bà bị ngất xỉu.
Ban chỉ huy công an phường Bình Đức đã nhanh chóng xác định nơi ở của bà Bầu.
Đồng thời phân công một cán bộ công an phường sử dụng xe ô tô chuyên dụng.
Cùng tổ tuần tra khẩn trương đến nhà đưa bà bầu đi bệnh viện Hạnh Phúc.
Thành phố Long Xuyên để cấp cứu.
Nhờ được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Hiện tại tình hình sức khỏe của bà bầu đã ổn định.
Kịp thời biểu dương hành động ý nghĩa của Thượng úy Soàn.
Và các chiến sĩ công an phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Vào chiều ngày hôm qua, lãnh đạo Công an tỉnh An Giang đã đến trao giấy khen.
Của Giám đốc Công an tỉnh cho Thượng úy Lê Minh Soàn.
Cán bộ công an phường Mỹ Thạnh và tập thể công an phường Bình Đức.
Thành phố Long Xuyên, đồng thời mong muốn lực lượng công an toàn tỉnh.
Sẽ tiếp tục phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Mỗi ngày làm một việc tốt vì nhân dân.
Xứng đáng là người công an cách mạng thời đại.